Thêm bằng chứng cho thấy vaccine phòng COVID-19 an toàn cho bệnh nhân ung thư.
Các nhà khoa học Mỹ cung cấp thêm bằng chứng về vaccine phòng COVID-19 an toàn và hiệu quả đối với hầu hết bệnh nhân ung thư.
Cho đến nay, có rất ít dữ liệu về tính an toàn của vaccine phòng COVID-19 ở những bệnh nhân đang mắc bệnh ung thư.
Nghiên cứu mới tiến hành ở hơn 1.000 bệnh nhân mắc ung thư đã được tiêm hai liều vaccine Moderna.
Hoặc hai liều Pfizer hoặc một liều vaccine Johnson Johnson.
Trong đó có 32 bệnh nhân cũng đã nhận được liều vaccine tăng cường.
Kết quả cho thấy, bệnh nhân ung thư sau khi được tiêm vaccine phòng COVID-19 có miễn dịch đủ để bảo vệ khỏi mắc COVID-19 nghiêm trọng.
Ngoài ra, những bệnh nhân đã tiêm vaccine Johnson Johnson nên được xem xét.
Để tiêm thêm liều vaccine nữa.
Liều vaccine bổ sung cho thấy an toàn và kích hoạt phản ứng miễn dịch mạnh hơn.
Đồng thời, nghiên cứu cũng chỉ ra rằng.
Những bệnh nhân ung thư đã từng bị nhiễm COVID-19 có phản ứng miễn dịch mạnh hơn với việc tiêm chủng.
Bệnh nhân ung thư có nguy cơ bị mắc COVID-19 nặng và tử vong do COVID-19 vì hệ thống miễn dịch bị suy yếu.
Việc điều trị ung thư có ảnh hưởng đến các phản ứng miễn dịch ít hơn.
So với lợi ích mà tiêm vaccine phòng covid mười chín mang lại.
Cho bệnh nhân. Các tác dụng phụ sau khi tiêm vaccine phòng COVID-19 mà bệnh nhân ung thư gặp phải.
Tương tự như những phản ứng phụ gặp phải ở nhóm đối tượng khỏe mạnh, thường là nhẹ hoặc trung bình.
Ngoài ra, theo các nhà khoa học, những người bị nhiễm COVID-19 trước đó.
Cũng có phản ứng miễn dịch tốt hơn sau khi tiêm vaccine.
Do đó, việc tiêm vaccine phòng COVID-19 ở bệnh nhân ung thư là rất quan trọng.
Bệnh nhân ung thư cần biết những điều này khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Hiện chưa có thuốc đặc trị COVID-19 nên vaccine vẫn là biện pháp tốt nhất để phòng bệnh.
Nhiều người bị ung thư đang tự hỏi liệu có an toàn khi tiêm một trong các loại vaccine phòng COVID-19 hay không.
Ung thư là một tình trạng nguy cơ cao đối với COVID-19.
Ung thư là một bệnh lý nền khiến bệnh nhân có nhiều nguy cơ tiến triển nặng và rất nặng khi nhiễm virus SARS-CoV-2.
Do đó, câu trả lời ngắn gọn là đối với hầu hết người trưởng thành bị ung thư hoặc có tiền sử ung thư.
Nên tiêm vaccine phòng ngừa covid mười chín.
Tuy nhiên, cần cân nhắc các yếu tố sau.
Xin ý kiến tư vấn bác sĩ điều trị ung thư trước khi tiêm vaccine.
Đối với các bệnh nhân ung thư và đang điều trị ung thư.
Điều quan trọng là phải nói chuyện với bác sĩ điều trị của mình trước khi tiêm liều đầu tiên của bất kỳ loại vaccine nào.
Loại ung thư và phương pháp điều trị của bệnh nhân sẽ là một yếu tố để xem xét lựa chọn vaccine.
Bác sĩ điều trị ung thư sẽ thảo luận về rủi ro, lợi ích, lịch trình và những điều mà bệnh nhân ung thư nên lưu ý trước khi tiêm liều vaccine đầu tiên.
Những bệnh nhân ung thư thuộc một trong các nhóm được ưu tiên tiêm vaccine covid mười chín sớm.
Ngoài ra, các bệnh nhân ung thư thường ở lứa tuổi cao, đây cũng là một nhóm thuộc diện được ưu tiên tiêm vaccine sớm.
Nhưng việc có thể được tiêm vaccine ngay hay không còn phụ thuộc vào nguồn cung cấp vaccine sẵn có và tình trạng bệnh tại thời điểm tiêm vaccine.
Bệnh nhân ung thư gặp các tác dụng phụ nào đối với vaccine?
Nhìn chung, cũng như mọi người khác, các tác dụng phụ thường gặp sau khi tiêm vaccine là.
Đau tại vị trí tiêm, mệt mỏi và đau nhức cơ. Sốt và ớn lạnh cũng có thể xảy ra, đặc biệt là sau liều tiêm thứ hai.
Cần lưu ý với bệnh nhân ung thư là sau khi tiêm phòng, một số người có thể nổi hạch bạch huyết.
Nổi hạch bạch huyết thường xảy ra ở dưới cánh tay hoặc ở cổ.
Bên cạnh chỗ tiêm chủng.
Vì ung thư cũng có thể gây ra hạch to, nên điều quan trọng là bệnh nhân phải nhận ra đây là một tác dụng phụ sau khi tiêm.
Có thể xảy ra và không phải dấu hiệu cho thấy ung thư của họ đang tiến triển.
Các hạch to, thường mềm, khi chạm vào sẽ tự biến mất, nhưng đôi khi có thể kéo dài trong vài tuần.
Bệnh nhân ung thư nên liên hệ với bác sĩ của mình.
Đến nếu các hạch to không bắt đầu giảm đi trong 3 đến 4 tuần sau.
Khi tiêm liều vaccine thứ hai.
Thời điểm tiêm vaccine và điều trị ung thư.
Nếu có sẵn vaccine, có thể trì hoãn việc bắt đầu một số phương pháp điều trị ung thư không khẩn cấp cho đến khi hoàn tất việc tiêm phòng.
Tuy nhiên, không nên trì hoãn hầu hết các phương pháp điều trị ung thư để đợi tiêm xong.
Cụ thể từng trường hợp, bác sĩ điều trị ung thư có thể tư vấn về thời gian tiêm phòng liên quan đến việc điều trị ung thư của bệnh nhân.
Tùy thuộc vào các phương pháp điều trị ung thư đang thực hiện.
Bác sĩ có thể cân nhắc đặc biệt khác cho bệnh nhân ung thư khi tiêm vaccine.
Cuối cùng, điều quan trọng cần lưu ý là những bệnh nhân ung thư có xu hướng bị suy yếu hệ thống miễn dịch.
Điều này có thể làm cho vaccine kém hiệu quả hơn.
Hiện tại, các vaccine được chứng minh là có hiệu quả trong việc ngăn ngừa bệnh COVID-19 vừa và nặng, giảm tỷ lệ phải nhập viện.
Sau thời gian tiêm chủng đủ tạo ra kháng thể, tùy thuộc vào mỗi loại vaccine.
Nhưng rất khó để biết liệu bệnh nhân ung thư có cùng mức độ đáp ứng đó hay không.
Do đó, điều quan trọng hiện nay là phải tuân thủ, tuân theo các khuyến nghị về an toàn phòng dịch, pháp 5K, luôn vệ sinh cá nhân, gia đình.
Tuân thủ các nguyên tắc về giãn cách xã hội, tăng cường thể chất và tiếp tục đeo khẩu trang ngay cả khi đã được tiêm phòng.
Hãy tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trước khi quá muộn. Vaccine phòng COVID-19 giúp ngăn chặn sự lây truyền của virus, giúp giảm nguy cơ nhập viện.
Vì vậy, hãy tiêm phòng ngay bây giờ.
Mục tiêu của tất cả các loại vaccine, bao gồm cả vaccine phòng COVID-19, là kích thích hệ thống miễn dịch và phản ứng kháng thể của cơ thể.
Nếu virus hoặc vi khuẩn xâm nhập vào hệ thống.
Hãy coi vaccine như một bộ áo giáp.
Các loại vaccine cung cấp một bộ áo giáp trước khi ra trận.
Để giúp bảo vệ bạn trước một cuộc tấn công.
Nếu bạn ra trận mà không có áo giáp và bị thương, việc mặc áo giáp sau đó sẽ không giúp ích được gì cho bạn.
Điều tốt nhất chúng ta có thể làm để giữ an toàn cho bản thân và những người khác khỏi mắc covid mười chín.
Là thực hiện nghiêm các khuyến cáo phòng bệnh, đặc biệt là tiêm vaccine ngay bây giờ trước khi quá muộn.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch COVID-19 trong thời gian dài và dần hình thành nếp sống, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà, tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Để chủ động phòng chống dịch covid mười chín trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam cùng nhau thực hiện chung sống an toàn với đại dịch COVID-19.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế với các nội dung chính sau đây.
Đeo khẩu trang vải thường xuyên tại nơi công cộng, nơi tập trung đông người.
Đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế và khu cách ly.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Vệ sinh các bề mặt, vật dụng thường xuyên tiếp xúc như tay nắm cửa.
Máy tính bảng, mặt bàn, mặt ghế.
Giữ vệ sinh, lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, hãy gọi điện cho đường dây nóng của Bộ Y tế.
Hoặc đường dây nóng của y tế địa phương.
Để được tư vấn, hỗ trợ, hướng dẫn.